Dịch bệnh Covid-19 kéo dài không chỉ ảnh hưởng đến thu nhập của người dân.
Mà còn khiến cho sức khỏe của nhiều người bị đe dọa.
Bởi lo sợ bị lây nhiễm mà không đến bệnh viện.
Mới đây, một bệnh viện lớn ở thành phố Cần Thơ đã ghi nhận một trường hợp biến chứng nặng.
Do tự mua thuốc uống khi mắc đái tháo đường.
Nhập viện trong tình trạng ngưng tim vì biến chứng áp lực thẩm thấu.
Ở người mắc bệnh đái tháo đường.
Bệnh nhân 72 tuổi này tưởng chừng bản thân không giữ được mạng sống.
Nhớ lại giây phút nhập viện, bệnh nhân này còn không khỏi bàng hoàng. Không có biết gì chứ.
Ở đây không biết luôn. Mệt dữ lắm. Mệt nằm xe mà nằm chịu không nổi. Lần cận kề với sinh tử đã giúp cho bệnh nhân nhận rõ được tầm quan trọng.
Của việc thăm khám định kỳ.
Còn trước đây, bệnh nhân này cứ nghĩ lấy toa cũ bác sĩ cho để mua thuốc là an toàn.
Sự nhầm tưởng này cũng là tình trạng chung của nhiều người dân mắc bệnh lý nền trong mùa dịch.
Tất cả những bệnh lý nền tăng huyết áp và đái tháo đường thì vào những thời điểm khác nhau.
Thì cái thuốc dùng nó sẽ khác nhau.
Thì thành ra là cái việc điều trị không phải chỉ là thuốc mà việc điều trị còn là phải bác sĩ thăm khám.
Và cho các xét nghiệm để từ đó mình nhận ra được những cái bất thường trong cái bệnh lý của bệnh nhân.
Và từ đó mình sẽ điều chỉnh thuốc nó phù hợp vào từng cái giai đoạn đó.
Bệnh lý nền khi gặp biến chứng, việc điều trị không kịp thời sẽ nguy hại đến tính mạng.
Đó là chưa kể chi phí điều trị cũng tăng.
Lớn tại Cần Thơ cũng đang triển khai chương trình test nhanh Covid-19 miễn phí cho người dân.
Vì thế, đừng vì bất cứ lý do gì để trì hoãn việc thăm khám khi thấy cơ thể bất thường.
Sau tất cả, sức khỏe vẫn là trên hết.